Hội đồng Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã tiến hành bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Đối với ông Đỗ Ngọc Điệp do vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Với 86,5% tỷ lệ phiếu bầu của đại biểu, Hội đồng Nhân dân đã đồng ý bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Trước đó vào chiều ngày 16 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Đỗ Ngọc Điệp, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Ông Điệp bị khởi tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai và được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú, cho tại ngoại điều tra.
Trước đó ngày 6 tháng 12 năm 2019, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận thi hành kỷ luật ông Điệp bằng hình thức cách chức tất cả chức vụ trong Đảng.